Ngày 5 tháng 6 tại Hà Nội, Hội hỗ trợ gia đình liệt sĩ Việt Nam phối hợp với Hội Chữ thập đỏ Việt Nam.
Và Cổng Thông tin Nhân đạo Quốc gia 1400 tổ chức chương trình nhắn tin tri ân liệt sĩ 2000.
Nhằm hướng tới kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2019.
Chương trình nhắn tin tri ân liệt sĩ 2020 là dịp để đồng bào và chiến sĩ cả nước tiếp tục bày tỏ lòng biết ơn.
Tri ân tới các anh hùng liệt sĩ, gia đình liệt sĩ, mẹ Việt Nam anh hùng, thể hiện đạo lý uống nước nhớ nguồn của dân tộc.
Thời gian bắt đầu chương trình từ 0 giờ ngày 1 tháng 6 đến hết 24 h ngày 30 tháng 7 năm 2020.
Với cú pháp TALS gửi 1405, mức ủng hộ là 20.000 đồng một tin nhắn.
Toàn bộ số tiền sẽ được sử dụng vào hỗ trợ giám định ADN, xác định danh tính liệt sĩ còn thiếu thông tin.
Tặng sổ tiết kiệm, nhà tình nghĩa, tặng quà cho các gia đình liệt sĩ.
Mẹ Việt Nam anh hùng còn khó khăn.